Trước việc chậm tiến độ triển khai thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư sân bay quốc tế Long Thành.
Ngày 9 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đã ký văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Một số giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Đối với hạng mục rà phá bom mìn trong phạm vi 5.000 ha xây dựng, tỉnh kiến nghị xem xét phê duyệt tách hạng mục rà phá bom mìn.
Giao cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai làm chủ đầu tư, triển khai thực hiện, kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng.
Chính sách hỗ trợ xử lý tranh lệch giữa các khung chính sách đối với các hạng mục hai tuyến giao thông kết nối.
và tái lập hạ tầng ngoài hàng rào sân bay quốc tế Long Thành.
Đến thời điểm này, hai khu tái định cư phục vụ dự án vẫn chưa thể khởi công.
Tỉnh Đồng Nai mới chỉ giải ngân được khoảng 10% trong tổng số được Trung ương giao.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai khẳng định sẽ kiên quyết xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân để ảnh hưởng tiến độ chung của dự án trọng điểm quốc gia này.